Nhân kỷ niệm 76 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, 22 tháng 12 năm 1944, 22 tháng 12 năm 2000.
Tối qua ngày 12 tháng 12, Hội hỗ trợ gia đình liệt sĩ thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Đảng ủy khối cơ sở.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật với chủ đề Mẹ trong trái tim người lính.
Chương trình giao lưu nghệ thuật đã tái hiện lại nhiều tác phẩm, tiết mục đặc biệt như Tiếng hát từ thành phố mang tên người.
Tiến bước dưới quân kỳ, Mẹ Việt Nam anh hùng, Đất nước.
Bằng lời ca tiếng hát của mình, các nghệ sĩ đã truyền tải ý nghĩa, thể hiện tình cảm, trách nhiệm và lòng biết ơn.
Đối với cống hiến của các anh hùng liệt sĩ, các mẹ Việt Nam anh hùng, thân nhân các gia đình liệt sĩ.
Qua đó lan tỏa những tấm gương hy sinh vì đất nước.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã tặng quà cho đại diện của 76 mẹ Việt Nam anh hùng.
Và triển khai xây tặng nhà tình nghĩa cho các gia đình liệt sĩ trong thời gian tới.